Còn tại Bình Phước, một vụ án giết người vừa xảy ra tại một nhà nghỉ. Do xô xát, đối tượng Nguyễn Huy Hoàng, khách thuê phòng đã đâm chết con trai của chủ nhà nghỉ Ngọc Lam.
Khoảng 20 h ngày 23 tháng 6 năm 2016 tại nhà nghỉ Ngọc Lam, do xô xát nên Nguyễn Huy Hoàng, chú tại huyện Chơn Thành, khách thuê phòng đã dùng dao đâm Nguyễn Minh Nguyên là con của chủ nhà nghỉ tử vong ngay tại chỗ.
Sau đó Hoàng bỏ chạy. Nhận được tin báo, công an xã Minh Hưng và công an huyện Chơn Thành đã bắt được Nguyễn Huy Hoàng tại xã Tân Khai, huyện Hớn Quản và di lý về công an huyện để tiếp tục điều tra.